Hóa trang thành nữ giới để đánh lạc hướng cơ quan công an sau khi thực hiện hành vi trộm cắp.
Đó là thủ đoạn của Lý Phú, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã bắt tạm giam đối tượng này.
Sau quá trình tập trung điều tra, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng cảnh sát hình sự đã bắt được nghi phạm là Lý Phú khi đang đi bán tài sản trộm cắp.
Khám xét, lực lượng cảnh sát hình sự thu giữ 6 điện thoại, một máy tính xách tay, hơn 5 triệu đồng.
Phú khai nhận đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Phú ở Nha Trang nhưng thường xuyên ra Đà Nẵng để trộm cắp.
Sau khi gây án, siêu trộm này thường bán ngay tài sản trộm cắp và trở về Nha Trang.
Chở một thời gian mới quay trở lại Đà Nẵng tiếp tục hành nghề.